Truyền thông Mỹ cho biết nhóm vận động bầu cử của Tổng thống Joe Biden đã chính thức chuyển trọng tâm chiến dịch tranh cử sang ứng phó với cựu Tổng thống Donald Trump sau cuộc bầu cử sơ bộ của Đảng Cộng hòa ở bang New Hampshire.
Theo đó, nhóm vận động tranh cử của Tổng thống Biden đã phác thảo kế hoạch ứng phó.
Theo đó sẽ tập trung vào quan điểm của ông Trump về các vấn đề chăm sóc sức khỏe, trong đó có đề xuất của ông về việc bãi bỏ đạo luật chăm sóc y tế giá cả phải chăng.
Cũng như việc bổ nhiệm các thẩm phán tòa án tối cao gây tranh cãi.
Ông Donald Trump và ông Joe Biden đã công kích nhau hôm 24 tháng 1 khi họ chuẩn bị cho cuộc tái tranh cử Tổng thống Mỹ có thể diễn ra vào tháng 11 năm nay.
Động thái trên diễn ra sau khi ông Trump giành chiến thắng trong cuộc bầu cử sơ bộ của Đảng Cộng hòa ở bang New Hampshire.
Khiến khả năng ông được đề cử vào Nhà Trắng ngày càng cao, mặc dù đối thủ cuối cùng còn lại của ông là bà Nikki Haley tuyên bố sẽ tiếp tục cuộc đua.
Tuy nhiên, theo giới chuyên gia, nhiều khả năng cuộc bầu cử.
Tổng thống Mỹ vào tháng 11 tới sẽ là trận tái đấu giữa đương kim Tổng thống Biden và cựu Tổng thống Donald Trump.
Nhóm vận động tranh cử của Tổng thống Biden cũng nhận định kết quả bầu cử sơ bộ ở bang New Hampshire cho thấy.
Thực tế rõ ràng và không thể phủ nhận là ông Trump vẫn nhận được sự ủng hộ từ các cử tri trung thành.
Về phía Đảng Dân Chủ, ông Biden đề cao quy định mới.
Theo đó, bầu cử sơ bộ năm 2024 của đảng dự kiến bắt đầu ngày 3 tháng 2 tại bang South Carolina.
Chứ không phải là Iowa hay New Hampshire.